Công an huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắk đang thụ lý điều tra vụ việc một tài xế xe bồn vô cớ bị tài xế xe ô tô con chặn đầu đánh trọng thương trên quốc lộ 26.
Vào khoảng 13 h ngày 13 tháng 5 tại km 38 đoạn qua xã Ia Phê, xe bồn tài xế Nguyễn Tiến Thành vượt do Nguyễn Tấn Bằng.
Chú tại xã Ea Phê, huyện Krông Pắc điều khiển. Lúc này tài xế Bằng tăng tốc vượt lên rồi lạng lách đánh võng và liên tục thắng phanh bất ngờ trước đầu xe bồn.
Chưa dừng lại, vài phút sau, xe ô tô con bất ngờ dừng hẳn trước đầu xe bồn. Sau đó tài xế Bằng đã dùng cờ lê đánh liên tiếp vào đầu và người của anh Thành rồi đập vỡ kính xe bồn.
Sự việc đã khiến anh Thành bị thương ở tay và sau gáy. Gây án xong, tài xế xe con lên xe bỏ chạy.